Nếu như trước đây, khu kinh tế Dung Quất thu hút nhiều nhà đầu tư, nhiều dự án được xây dựng.
Thì hiện nay có không ít dự án đang lâm vào tình trạng giữa đường đứt gánh.
Hàng loạt công trình tiền tỷ đang xây dang dở rồi bị bỏ hoang suốt hàng chục năm qua.
Đã gây lãng phí, ảnh hưởng đến việc thu hút đầu tư cho khu kinh tế này.
Và gây ra nỗi lo ngại cho chính quyền cũng như người dân sở tại.
Khu dịch vụ nhà ở cho cán bộ công nhân viên công ty công nghiệp tàu thủy Dung Quất.
Có diện tích 18,6 hectare, dãy nhà tập thể, phòng ở xuống cấp hư hỏng.
Thiết bị máy móc thi công dở dang, cỏ lau cao vút che lấp xung quanh.
Công trình này đóng kín cổng và bỏ hoang từ năm 2008 đến nay.
Trung tâm khách sạn, nhà hàng, khu vui chơi giải trí ở khu đô thị Vạn Tường.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Năm đầu tư cũng trong tình trạng xây dựng dở dang từ nhiều năm qua.
Với số vốn đầu tư gần 100 tỷ đồng, nhưng khi xây dựng đến tầng thứ ba thì công trình bỏ hoang.
Hơn 4 năm qua, nhà đầu tư cũng chưa bàn giao xử lý công trình dang dở này cho cơ quan chủ quản. Thì được nhà nước giao đất cho.
Ty công nghiệp tàu thủy Dung Quất để mà làm cái khu nhà ở cho công nhân và chuyên gia. Tuy nhiên từ năm 27 đến nay thì dự án này là không đi vào sử dụng, rất là lãng phí đất. Thì đối với quan điểm của chính quyền địa phương á, nhân dân đã mất đất sản xuất, tuy nhiên phải giao cho một cái đơn vị để mà khai thác sử dụng cái diện tích đất này, nhưng mà là không sử dụng thì cái diện tích đất này lãng phí. Tại khu kinh tế Dung Quất hiện có 12 công trình dự án tiền tỷ bỏ hoang từ nhiều năm qua.
Chủ đầu tư của các công trình nhà đất bỏ hoang trên nguyên là của công ty công nghiệp tàu thủy Dung Quất.
Thuộc tập đoàn Vinasin, số còn lại là của các doanh nghiệp đến đầu tư ở khu kinh tế Dung Quất.
Tổng diện tích đất bị bỏ hoang của 12 dự án này trên 270 hectare.
Trong đó nhiều khu công trình có diện tích bỏ hoang lớn từ 80 đến 130 hectare.
Nhiều công trình tòa nhà nằm trong những vị trí đắc địa của khu kinh tế Dung Quất và bỏ hoang từ năm 2008 đến nay. Là cái việc mà xây dựng nó chưa hoàn chỉnh và bỏ hoang như thế là nó rất là lãng phí. Cho nên là địa phương cũng thấy rằng là kiến nghị với cấp có thẩm quyền xem xét những cái nhà đầu tư đấy mà người ta không còn có khả năng nữa thì là cấp có thẩm quyền.

Theo ban quản lý khu kinh tế Dung Quất, các dự án bỏ hoang chủ yếu là công trình nhà ở.
Dịch vụ giải trí phục vụ cho chuyên gia, người lao động ở khu kinh tế.
Tuy nhiên do nhu cầu thị trường thấp, chủ đầu tư xây dựng giang dở thì thua lỗ.
Nên dừng lại khiến hàng loạt các dự án tiền tỷ lãng phí.
Ban quản lý khu kinh tế Dung Quất đã thu hồi giấy phép đầu tư.
Diện tích đất bỏ hoang kết nối cho các doanh nghiệp nhà đầu tư mới. Tuy nhiên đến nay các công trình xuống cấp ngổn ngang này vẫn chưa được xử lý. Chúng tôi sẽ chấm dứt hoạt động và thu hồi lại cái giấy phép đầu tư của các dự án này, đi tìm kiếm nhà đầu tư mới để mà tiếp.

Công trình dự án tiền tỷ bỏ hoang không chỉ gây lãng phí mà còn ảnh hưởng đến quy hoạch chung.
Kìm hãm sự phát triển của cả khu kinh tế Dung Quất.
Bên cạnh tìm kiếm giải pháp xử lý tình trạng này.
Thì đây cũng là bài học kinh nghiệm trong việc thu hút đầu tư cấp đất cho các dự án.
Ở các khu kinh tế, khu công nghiệp hiện nay.